Xin chào quý vị và các bạn.
Hình thế thời tiết chi phối khu vực Bắc Bộ hiện nay là rãnh thấp có trục 25 hai mươi 27 độ Vĩ Bắc.
Nối với vùng áp thấp ở phía tây đang phát triển và mở rộng.
Trong ngày mai, khu vực phía Tây Bắc Bộ phổ biến là trời ít mưa và có nắng nhiều.
Với nhiệt độ cao nhất là 28 ba mươi một độ.
Riêng khu Tây Bắc có khả năng xuất hiện nắng nóng.
Trong khi đó ở phía Đông Bắc Bộ, do chịu ảnh hưởng của đới gió Đông Nam.
Ở rìa cao, áp cao lục địa suy yếu.
Nên trời nhiều mây, sáng có sương mù và mưa phùn.
Trưa chiều giảm mây, trời hưởng nắng.
Với nhiệt độ ở mức cao nhất là 27 ba mươi độ, có nơi cao hơn.
Đối với các tỉnh miền Trung ở khu vực phía Bắc.
Dọc từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Tiếp tục duy trì nắng nhiều.
Với nhiệt độ trưa chiều sẽ phổ biến trong khoảng 29 ba mươi hai độ.
Vùng núi phía Tây là từ 32 đến 34 độ.
Cục bộ sẽ có nắng nóng với nhiệt độ lên trên 35 độ.
Ở phía Nam các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Có nắng ở mức độ vừa phải.
Với nhiệt độ cao nhất.
Trong ngày sẽ phổ biến là 30 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn.
Chiều tối và đêm có thể xuất hiện mưa rông cục bộ với lượng nhỏ.
Tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Mưa trái mùa tiếp tục xuất hiện.
Tập trung chủ yếu trong khoảng thời gian về chiều tối và tối.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét.
cũng như là gió giật mạnh.
Ban ngày trời vẫn có nắng.
Và mức nắng có phần giảm bớt.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên.
Sẽ phổ biến là 30 đến 33 độ.
Còn Nam Bộ là 31 ba mươi bốn độ.
Miền Đông có nơi cao hơn.
Trên biển khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Sẽ có gió đông nam ở mức là cấp 3, cấp 4.
Ít mưa, tầm nhìn xa thông thoáng.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Thịnh hành gió đông ở mức là cấp 3 và cấp 4.
Đề phòng có lốc xoáy và gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Lần lượt là 25 đến 31 độ.
Và 25 ba mươi độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây.
Đêm có mưa vài nơi.
Sáng sớm có mưa phùn và sương mù.
Trưa chiều giảm mây trời nắng.
gió đông nam cấp hai ba
2, cấp 3, nhiệt độ từ 23 đến 30 độ.